hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
1 kg và bé còn lại nặng 2,3 kg. Vào năm 2020, Việt Nam cũng đã ghi nhận một trường hợp hy hữu, sản phụ tại Vĩnh Long mang tam thai tự nhiên. Sản phụ này có dấu hiệu sinh khi thai được 34 tuần. Sản phụ được chỉ định mổ cấp cứu lấy thai.
Trong ba em bé trai được sinh ra thì có hai em bé chào đời và vẫn nằm nguyên trong bọc điều, mỗi bé một bọc điều riêng.
Các bé chào đời khỏe mạnh và đều nặng 2,3 kg.
Hay như trường hợp của sản phụ 33 tuổi tại bệnh viện tư ở thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vào tháng 6 năm 2023.
Sau 30 phút thực hiện phẫu thuật sinh mổ, cả ekip vỡ òa ngạc nhiên khi một bé gái chào đời vẫn còn nằm nguyên trong bọc ối.
Tiếp theo là vào tháng 7 năm 2023, một sản phụ 29 tuổi hạ sinh một bé gái nặng 3 kg còn nằm nguyên trong bọc ối tại Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội.
Bọc điều hay còn gọi là phần bọc ối trong bụng mẹ chính là môi trường sống của thai nhi.
Bọc ối này gồm hai lớp, màng ối và màng đệm.
Tuy có đặc điểm mỏng và trong suốt nhưng lại rất dẻo và dai.
Chính vì thế nó có thể giãn ra khi thai nhi càng ngày càng lớn, đồng thời nước ối ngày càng nhiều và trong đó còn có chứa cả phần nước tiểu của thai nhi.
Đẻ bọc điều là tình trạng trẻ chào đời và vẫn nằm nguyên trong túi ối.
Tỷ lệ sinh con bọc điều chỉ khoảng 1 trên 80.000 ca sinh nở.
Và trong những trường hợp sinh đôi, sinh ba, tỷ lệ này lại càng thấp hơn nữa.
Vậy đâu là nguyên nhân của hiện tượng đẻ bọc điều?
Trước khi ra đời, túi nước ối được coi như là ngôi nhà của thai nhi trong suốt 9 tháng ở trong bụng mẹ.
Chỉ vài ngày sau khi quá trình thụ thai thành công, túi này sẽ bắt đầu được nước ối lấp đầy.
Nước ối thường có màu vàng nhạt, giữ vai trò làm ấm và bảo vệ thai nhi khỏi các va chạm vật lý.
Thai nhi có thể thoải mái cử động và phát triển nhanh chóng bên trong túi ối.
Đôi khi em bé có thể uống nước ối mà không gây hại vì loại chất lỏng này hỗ trợ sự phát triển của các bộ phận như là xương, dạ dày, ruột, cơ, phổi và giúp bé đào thải phân su dễ dàng sau khi ra đời.
Trong quá trình sinh thường, việc đẻ bọc điều là một hiện tượng khá hiếm gặp.
Do túi nước ối thường vỡ khiến nước ối rò rỉ là một dấu hiệu sắp sinh. Sử dụng các phương pháp giục sinh cũng có thể làm vỡ túi nước ối.
Tuy nhiên, cũng có trường hợp mẹ bầu chuyển dạ nhưng không gặp hiện tượng này và em bé vẫn chào đời bình an.
Trong trường hợp sinh mổ, bác sĩ thường rạch túi ối để đưa thai nhi ra ngoài và đôi khi họ cũng nhấc cả túi ối và em bé ra ngoài nếu điều kiện cho phép.
Theo quan niệm dân gian, đẻ bọc điều được ví như mang đến nhiều may mắn và điều tốt lành.
Em bé sinh ra sẽ được che chở, bảo vệ và có cuộc đời suôn sẻ, hạnh phúc về sau.
Ở châu Âu vào thời Trung Cổ, việc em bé ra đời với bọc điều được coi là một dấu hiệu của điều may mắn.
Biểu thị cho việc đứa trẻ có thể trở thành một người vĩ đại.
Nhiều nhân vật lịch sử và nghệ sĩ nổi tiếng trên thế giới cũng được sinh ra trong bọc điều.
Bao gồm Hoàng đế Napoleon Bonaparte, Charlie Đại Đế, nghệ sĩ piano thiên tài người Mỹ Liberace.
Bên cạnh đó, một số quan niệm còn khẳng định rằng trẻ sinh ra trong bọc điều sẽ không bao giờ chết đuối.
Bởi vì đã trải qua việc chìm trong nước ngay khi mới sinh.
Thậm chí, một số thủy thủ sẵn lòng mua lại màng ối của trẻ với hy vọng thu hút may mắn trên biển.
Tại Nga, những người được coi là may mắn thường được mô tả là được sinh ra trong một chiếc áo, màng ối.
Dù vậy, chúng ta không nên quá phụ thuộc vào những quan niệm này.
Mọi đứa trẻ khi chào đời đều là báu vật của gia đình và đều xứng đáng nhận được tình yêu thương.
Và sự quan tâm chăm sóc từ gia đình đến khi trưởng thành.